Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi nhân chuyến thăm Việt Nam của bà.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Quốc hội Việt Nam gửi lời chúc mừng Myanmar có Tổng thống và Chủ tịch Hạ viện mới.
Đồng thời cũng chúc mừng bà cố vấn nhà nước và nhân dân Myanmar nhân dịp Tết cổ truyền Thingyan.
Hai bên cũng bày tỏ niềm tin vào những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời giữa Việt Nam và Myanmar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với Myanmar trên mọi lĩnh vực vì lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi mong muốn trong thời gian tới, Quốc hội hai nước tiếp tục duy trì các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Và các ủy ban của Quốc hội, phối hợp chặt chẽ trong khuôn khổ song phương.
Cũng như tại các diễn đàn đa phương.